Thưa quý vị, thời gian qua thì có rất nhiều vụ việc liên quan tới các nghệ sĩ Việt.
Từ việc quảng cáo sai sự thật, phát ngôn gây sốc hay chậm trễ giải ngân tiền từ thiện.
Đây là chủ đề được rất nhiều người quan tâm, đặc biệt là cộng đồng mạng xã hội.
Từ đây thì cũng có rất nhiều quan điểm trái chiều được đưa ra.
Có những người khi mắc sai lầm đã kịp thời nói lời xin lỗi.
Nhưng cũng có những người lại chọn cách im lặng hay tìm lý do để biện minh cho mình.
Và cư dân mạng nghĩ gì về những lời xin lỗi hay là sự im lặng của các nghệ sĩ?
Cùng đến với tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Sau rất nhiều vụ việc khiến cộng đồng mạng dậy sóng, quảng cáo tiền ảo, quảng cáo sai sự thật.
Phát ngôn gây sốc hay chậm trễ giải ngân tiền từ thiện.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng nhiều nghệ sĩ Việt mắc bệnh lười xin lỗi.
Họ hay chọn cách im lặng trước mọi ồn ào và sau khi sóng gió qua đi.
thì trở lại như chưa từng có chuyện gì xảy ra.
Và ngay cả khi lời xin lỗi được đưa ra để xoa dịu dư luận.
Hay một cách đổ thừa, viện lý do khiến không ít cư dân mạng bày tỏ sự bất bình.
Mới đây, trên trang cá nhân, nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân đã chia sẻ.
Hồng Vân xin cúi đầu nhận lỗi với quý khán giả.
Những ngày qua, khán giả và người hâm mộ đã bày tỏ sự thất vọng với một số sản phẩm mà Vân quảng cáo.
Trước hết, Vân xin lỗi đã phản hồi chậm trễ vì quá trình xác minh thông tin với đối tác, nhãn hàng.
Giá như cô nói lời xin lỗi sớm hơn thì mọi chuyện đã khác.
Chúc mừng chị đã dũng cảm nhận sai. Khi nghệ sĩ chọn đứng về phía người hâm mộ thì lỗi lầm sẽ được bỏ qua.
Bất kể là ai sai là phải xử thật nghiêm. Quảng cáo theo kiểu sống chết mặc bay, tiền thầy bỏ túi là không được.
Sức khỏe, tính mạng, tiền của người dân, ai chịu trách nhiệm?
Sai là phải xin lỗi. Nhưng có những người viện lý do để che lấp đi cái sai của mình. Mọi người sao có thể không nhận ra được?
Có rất nhiều quan điểm trái chiều được đưa ra trước lời xin lỗi từ phía các nghệ sĩ.
Ở mỗi câu chuyện được đăng tải trên không gian mạng, lời xin lỗi được đưa ra và nhận được sự quan tâm của cộng đồng mạng theo nhiều chiều hướng khác nhau.
Rất nhiều lời xin lỗi được ủng hộ, ghi nhận sự chân thành nhận lỗi.
Nhưng có không ít lời xin lỗi mà theo cư dân mạng, đó là hành động nhằm xoa dịu dư luận, với rất nhiều lý do được đưa ra nhưng thiếu tính thuyết phục với không ít người.
Xin lỗi hay không xin lỗi.
Im lặng hay viện lý do để giải thích.
Hành động của mỗi nghệ sĩ là tấm gương phản chiếu rõ nét giá trị của mỗi người trước công chúng.
Những người đã tin yêu và ủng hộ các nghệ sĩ trong không chỉ hoạt động nghệ thuật mà cả trong hoạt động xã hội từ thiện.
Và khi mất lòng tin của công chúng, cư dân mạng cho rằng nghệ sĩ sẽ mất đi giá trị và sự tin yêu dành cho bản thân mình.
Chia sẻ trên báo mạng, anh Lương Trọng Nghĩa, một chuyên gia truyền thông có nhiều năm làm việc trong lĩnh vực giải trí nhận định.
Nghệ sĩ Việt gửi xin lỗi. Anh cho rằng họ lớn lên và bị nhiễm thói quen tiết kiệm lời xin lỗi từ xã hội.
Họ làm sai nhưng không dám đối diện với sự thực bẽ bàng.
Hơn nữa, nghệ sĩ sợ rằng xin lỗi đồng nghĩa với việc thừa nhận bản thân đã sai và có thể họ sẽ phải chịu trách nhiệm.
Nhẹ là với khán giả và nặng là với pháp luật.
Nghệ sĩ mà mất đi sự tin yêu của khán giả thì tự đánh mất đi giá trị của bản thân mà thôi.
hãy xin lỗi thật tâm
Hãy xin lỗi thật tâm.
đúng thời điểm và đừng đổ trách nhiệm cho người khác.
Hãy học cách ứng xử có văn minh vì là người của công chúng.
Có quan điểm cho rằng nghệ sĩ như bao người có thể mắc lỗi hoặc họ không biết chắc chắn hậu quả có thể xảy ra với hành động của mình.
Nhưng trong trường hợp nào đi chăng nữa, không xin lỗi là không văn minh.
Nghệ sĩ có được danh tiếng phần lớn nhờ sự hỗ trợ của khán giả.
Do đó, nếu vô tình tạo ra tác động xấu đến ai đó, họ phải.
Xin lỗi như một hành động công bằng tới những người đã hỗ trợ, yêu mến, tin tưởng mình.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.